Nắng nóng kỷ lục, mưa bão ngập úng trên diện rộng, dịch bệnh gia súc gia cầm có diễn biến phức tạp.
Giá cả không ổn định làm ảnh hưởng không nhỏ đến việc phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo quyết liệt của thành phố, ngành nông nghiệp Hà Nội vẫn hoàn thành nhiều chỉ tiêu đã đặt ra.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những kết quả nổi bật trong năm qua của ngành nông nghiệp thủ đô.
Năm 2017 là năm gặp nhiều khó khăn đối với ngành nông nghiệp Hà Nội.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo của thành phố, ngành nông nghiệp vẫn đạt được những kết quả rất đáng khích lệ.
Cụ thể, tăng trưởng nông nghiệp tăng 2%, tổng giá trị sản xuất nông lâm thủy sản năm 2017 ước đạt 35.133 tỷ đồng.
Tăng 2,17% so với năm hai nghìn mười bảy.
Trong đó, giá trị sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn thành phố đến nay đạt 25.
Đối với lúa, ngô, rau, hoa, cây ăn quả, chè đạt 17,9%, chăn nuôi 33,5%, thủy sản 13%. Trong cái quá trình triển khai thực hiện giai đoạn 1 cũng như là trong cái thời gian vừa qua thực hiện vào giai đoạn 2 thì Hà Nội luôn luôn là tập trung vào.
Trong năm 2017 đã hình thành nhiều vùng nuôi trồng thủy sản tập trung tại các huyện Ứng Hòa, Phú Xuyên, Thanh Oai, Mỹ Đức, Ba Vì, Chương Mỹ, Thanh Trì, Thường Tín.
Theo hướng sản xuất hàng hóa với sản lượng sản phẩm thủy sản.
Tương đối lớn, cho hiệu quả kinh tế cao như cá chép lai, trắm cỏ, cá rô phi.
Nhiều mô hình cho lợi nhuận cao từ 100 đến 150 triệu đồng trên một hectare một năm.
Công tác phát triển chăn nuôi theo xã trọng điểm và chăn nuôi quy mô lớn ngoài khu dân cư.
Gắn với quy hoạch chăn nuôi được tập trung đầu tư.
Tính đến hết năm 2017, thành phố Hà Nội có 15 xã chăn nuôi bò sữa.
Chiếm 73% tổng đàn bò sữa toàn thành phố.
Xã chăn nuôi bò thịt chiếm 20% tổng đàn bò thịt toàn thành phố.
Xã chăn nuôi lợn trọng điểm chiếm 15% so với tổng đàn lợn toàn thành phố. Để mà cái thu nhập của người dân nó bền vững thì phải tập trung vào cái sản xuất nông nghiệp. Nhưng với một cái tỉnh thành phố như Hà Nội, do ruộng đất nó manh mún, nhỏ lẻ, phân tán, thế và cái tỷ lệ đất trên đầu.
Cũng rất ít. Cho nên là sau khi mà tiến hành cái dồn điền đổi thửa thành công rồi.
Thì bây giờ Hà Nội phải tập trung vào cái việc là chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Từ cái việc mà sản xuất truyền thống trước đây, sản xuất những cái cây hiệu quả kém.
Thì nay phải chuyển sang sản xuất cây con có hiệu quả cao hơn.
Thứ hai là đặc biệt quan tâm đến cái vấn đề về hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Chỉ có thế thì cái giá trị bình quân hecta.
Nó mới mỗi ngày một tăng.
Và như thế thì mới đạt được cái mục tiêu đề ra là theo như kế hoạch của thành ủy đến cuối năm 2020.
Dứt khoát phải cố gắng phấn đấu làm sao là giá trị bình quân trên hecta phải trên 250 triệu đồng trên hecta.
Và cái thu nhập phải trên 49 triệu đồng trên đầu người.
Và chính vì cái việc đó cho nên là cần phải có cái tập trung vào cho cái sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Tính đến thời điểm này, Hà Nội đã triển khai được 89 mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Vào sản xuất, chế biến bảo quản nông sản như sử dụng giống mới có năng suất cao.
Chăn nuôi theo công nghệ chuồng kín có hệ thống điều tiết nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng.
Các trang trại nuôi thủy sản sử dụng giống lai, công nghệ vi sinh trong xử lý môi trường nước.
Các trang trại trồng trọt sử dụng giống nuôi cấy mô, giống sạch bệnh.
Hệ thống tưới tiết kiệm, xây dựng và duy trì 65 mô hình liên kết theo chuỗi giá trị.
Từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm, góp phần làm tăng tính bền vững trong sản xuất nông nghiệp.
Câu chuyện hiện nay hỗ trợ nông nghiệp, cái phát triển nông nghiệp công nghệ cao ở Hà Nội ấy là nó đang có những cái khó khăn nhất định của nó. Cụ thể là cái việc mà hỗ trợ nông nghiệp cao với một cái diện tích lớn, rộng thì Hà Nội là khó. Cái tỷ lệ cái đất trên hộ ấy, nó ít, không như là các địa phương khác. Thế do đó mà khi mà một cá nhân hay một doanh nghiệp, hợp tác xã hay một doanh nghiệp nào đó.
Mà muốn có một cái diện tích đủ lớn ấy, để mà thực hiện một cái dự án sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Với quy mô lớn là sẽ khó khăn.
Giá đất ở Hà Nội cũng cao. Cho nên là cái việc mà làm cái quy mô mà cái diện tích hỗ trợ nông nghiệp cao là.
Mà quy mô lớn là nó khó khăn.
Cùng với phát triển nông nghiệp, việc thực hiện chương trình.

Của thành ủy tiếp tục gặt hái thành công lớn.
Với việc có thêm hai huyện là Thanh Trì và Hoài Đức được chính phủ công nhận đạt chuẩn năm 2000.
Hà Nội tiếp tục khẳng định vị thế dẫn đầu cả nước về xây dựng nông thôn mới.
Với tổng số 4 huyện hoàn thành chương trình nông thôn mới.
Tổng số xã đạt chuẩn của Hà Nội hiện cũng cao nhất cả nước với 285 trên 386 xã.
Đời sống nông dân không ngừng được nâng cao, thu nhập bình quân đầu người.
Khu vực nông thôn đã đạt trên 38 triệu đồng trên một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo liên tục giảm qua các năm, hiện còn khoảng 2,5.
Với một cái mục tiêu là đến năm 2020 ấy, là phải có trên 80% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và có là trên 10 huyện đạt chuẩn nông thôn mới. Thế và cái.
Sản xuất nông nghiệp ấy thì vẫn đảm bảo cái tốc độ tăng trưởng là từ 2,5 đến 4%.
Nước sạch nông thôn là đến năm 2020 phải 100% số xã là được hưởng nước sạch nông thôn.
Như là nước sạch của đô thị.
Cái thu nhập bình quân đầu người là trên 50 triệu đồng trên đầu người.
Tỷ lệ hộ nghèo là chỉ còn 1,5%, dưới 1,5.
Theo cái tiêu chí nghèo đa chiều mà là cái mức nghèo của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh những kết quả tích cực mà ngành nông nghiệp Hà Nội đã đạt được.
Vẫn còn một số mặt tồn tại hạn.
Chế chưa thực hiện được như công tác tháo gỡ cho ngành chăn nuôi.
Khi giá gia súc, gia cầm giảm sâu chưa hiệu quả.
Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế.
Quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ, năng suất, chất lượng sản phẩm chưa cao.
Trong năm 2018, ngành nông nghiệp Hà Nội sẽ rà soát, điều chỉnh quy hoạch phát triển nông nghiệp.
Phù hợp định hướng ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch.
Thực hiện tốt nhiệm vụ tái cơ cấu ngành nông nghiệp giai đoạn 2021.
Theo quyết định số 1819 ngày 16 tháng 11 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt thực hiện kế hoạch thực hiện chương trình phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
thành phố giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Các mô hình nông nghiệp có hiệu quả sẽ được triển khai và nhân rộng.
Trong đó ưu tiên thúc đẩy nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đẩy mạnh kết nối cung cầu nông sản, thực phẩm giữa Hà Nội.
Với các tỉnh, phát triển các chuỗi liên kết, đổi mới tổ chức sản xuất.
Đồng thời chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ các biện pháp đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phấn đấu trong năm 2018, ngành nông nghiệp thủ đô đạt mức tăng trưởng từ 2,0 đến 2,5.
5%. Căn cứ vào nghị quyết của Hội đồng dân đã có về cơ chế chính sách đặc thù.
Và Thủ tướng Chính phủ cũng đã có cái chỉ đạo sẽ có những cái cơ chế.
Thì ban chỉ đạo sẽ có cái yêu cầu các cái sở ngành chuyên môn sẽ tham mưu cho thành ủy ban.
Để cụ thể hóa một cách là chi tiết hơn và đặc biệt là cái thủ tục hành chính nó phải thông thoáng hơn.
cả về vấn đề về đất về vấn đề về cơ chế chính sách tạo điều kiện

Tăng cường công tác quảng bá, thu hút đầu tư để kêu gọi nhiều doanh nghiệp hơn nữa.
Đầu tư vào lĩnh vực sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.